Thưa quý vị, vào chiều qua ngày 13 tháng 8, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Thanh Hóa đã thực hiện lệnh bắt khám xét nơi ở, nơi làm việc của ông Đinh Xuân Hướng, Bí thư huyện ủy Như Thanh, tỉnh Thanh Hóa.
Đồng thời, cơ quan cảnh sát điều tra cũng đã tiến hành công bố quyết định khởi tố bị can và thi hành lệnh khám xét nơi ở, nơi làm việc và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với ông Nguyễn Mạnh Sơn ở phường Trường Thi, thành phố Thanh Hóa.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty trách nhiệm hiệu hạn một thành viên Sông Mã về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Vào năm 2013, ông Hướng làm tổng giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Sông Mã, chủ đầu tư của dự án Hạc Thành Tower, tọa lạc trên khu đất vàng ở ngã tư đường Hạc Thành và đường Phan Chu Trinh, thuộc trung tâm thành phố Thanh Hóa.
Tuy nhiên, ông Hướng đã đề xuất UBND tỉnh Thanh Hóa cho chuyển đổi dự án Hạc Thành Tower từ công ty Sông Mã chủ đầu tư cấp 1 sang công ty Huy Hoàng chủ đầu tư cấp 2.
Năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với ông Nguyễn Bá Hùng, nguyên bí thư huyện ủy Như Xuân, nguyên phó giám đốc Sở Tài chính.
Ông Văn Xuân Hùng, nguyên trưởng phòng quản lý công sản giá cả Sở Tài chính Thanh Hóa và bà Đinh Cẩm Vân, nguyên giám đốc Sở Tài chính Thanh Hóa về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại dự án Hạc Thành Tower.
Liên quan đến vụ buôn lậu gần 51 kg vàng và vận chuyển tiền tệ qua biên giới, sau 5 ngày xét xử sơ thẩm vào chiều ngày 13 tháng 8, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thị Kim Hạnh sinh năm 1969, 20.
Năm tù, Phạm Tấn Lộc sinh năm 1986, 13 năm tù, Mai Thị Ngọc Phấn sinh năm 1979, 10 năm tù, cùng về các tội buôn lậu và vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới.
Trương Văn Liêm sinh năm 1966, 3 năm tù về tội vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới. 21 bị cáo còn lại lãnh mức án từ 6 năm cho đến 12 năm tù về tội buôn lậu, đồng thời phạt bổ sung tiền đối với 7 bị cáo.
Trong vụ án này, bị cáo Hạnh được xác định là đối tượng cầm đầu, đã thuê và điều hành toàn bộ hoạt động vận chuyển tiền đô la Mỹ sang Campuchia và nhận gần 51 kg vàng trị giá gần 72 tỷ đồng chuyển về Việt Nam.
Quá trình điều tra xác định, Trần Thị Thảo Trang, Nguyễn Thị Tuyết Vân, Nguyễn Ngọc Đại Nghĩa, Trương Văn Liêm, Trương Thái Nguyên là các chủ tiệm vàng và Dương Công Cường có thỏa thuận chuyển tiền đô la Mỹ từ Việt Nam sang Campuchia và mua vàng chuyển về Việt Nam.
Các đối tượng bên Campuchia thuê Hạnh vận chuyển vàng, tiền đô la Mỹ giao cho Vân, Nghĩa, Cường và Nguyên để Nguyên giao lại cho Trang, để vận chuyển tiền vàng đô la Mỹ qua lại qua biên giới.
Hạnh đã thuê và phân công Phấn và Lộc trực tiếp liên hệ với Nguyên, Cường, Vân và Nghĩa nhận tiền đô la Mỹ, giao vàng và nhận tiền công vận chuyển.
Lộc và Vân kiểm đếm số lượng vàng tiền đô la Mỹ rồi cùng Út, Trung và Phước, Hải và Minh vận chuyển đô la Mỹ sang Campuchia và nhận vàng vận chuyển về nhà của Hạnh để.

Đã có tới 9 tiền án tiền sự, nhưng do ngựa quen đường cũ, Nguyễn Thị Thu Hà, sinh năm 1972, trú tại tỉnh Lào Cai, vẫn tiếp tục giở chiêu trò mánh khóe lừa đảo, chiếm đoạt tài sản của người nhà bệnh nhân tại Bệnh viện Việt Đức.
Thủ đoạn của Hà là đưa thông tin có người quen là bác sĩ, có thể nhờ xếp lịch phẫu thuật sớm và có thuốc giảm đau khi mổ với chi phí khoảng 5 triệu đồng.
Đối tượng đã tiếp cận với hai người nhà bệnh nhân, sau đó gạ gẫm họ chung tiền để lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Tôi là một trong những người trực tiếp.
Công tác nghiệp vụ chuyên sâu đã mật phục mà khi đó là chúng tôi đã bắt tận quả tang.
Đồng chí đang giao dịch mua bán đối với lừa lọc những người nhà ở trên những quận bàn ở tỉnh lẻ về đây chữa trị.
Đây chỉ là một trong hàng chục trường hợp các đối tượng phạm tội hình sự bị lực lượng chức năng phát hiện và bắt giữ trong thời gian vừa qua tại Bệnh viện Việt Đức.
Là cơ sở thăm khám điều trị cho khoảng 2.000 bệnh nhân, nên mỗi ngày lượng người ra vào bệnh viện là rất lớn và phức tạp với nhiều thành phần khác nhau.
Lợi dụng tình hình này, các đối tượng cò đã trà trộn để hoạt động với đủ chiêu trò, mánh khóe. Lợi dụng sự nhẹ dạ cả tin của những người bệnh hoặc nhà bệnh nhân để tiếp cận và đưa thông tin mình có thể có cái mối quan hệ hoặc có khả năng tiếp cận để đề nghị giúp đỡ với, và để được thực hiện được việc giúp đỡ đó thì yêu cầu phía bệnh nhân hoặc người nhà bệnh nhân là phải đưa cho đối tượng một số tiền nhất định, dạng như dạng lót tay. Sau khi đưa tiền cho đối tượng thì đối tượng là
Lợi dụng đám đông có thể là nêu lý do là đi tìm gặp bác sĩ, yêu cầu bị hại ngồi ở đấy để đợi chờ và lợi dụng cái việc rất là đông trong bệnh viện.
Hoặc là nhiều đường đi lối lại trong bệnh viện thì đã tẩu thoát và chiếm đoạt số tiền chiếm đoạt được.
Theo đại diện các bệnh viện, sự lộng hành của cò bệnh viện cũng xuất phát từ lý do đó là một bộ phận người khám chữa bệnh lại tự chủ động tìm đến các dịch vụ này.
Chính vì vậy đã vô tình tiếp tay cho các đối tượng hoạt động.
Để phòng ngừa và ngăn chặn các hành vi này, nhiều giải pháp đang được bệnh viện triển khai. Thứ nhất là hàng ngày chúng tôi phải giao ban để hướng dẫn và chỉ đạo các đơn vị bảo vệ thực hiện các nhiệm vụ, ví dụ như là tuần tra thường xuyên để ngăn ngừa những cái trường hợp mà giả mạo. Thứ hai là chúng tôi tuyên truyền bằng loa ở tại các cái vị trí tập trung đông người. Thứ ba nữa là tại các cái vị trí tập trung đông người thì chúng tôi có những cái biển cảnh báo để cho người bệnh và người nhà bệnh biết.
Và một cái việc rất quan trọng là chúng tôi phải thường xuyên phối hợp với công an phường Hàng Bông và công an quận Hoàn Kiếm để thực hiện cái công tác an ninh trật tự ở đây.
Lực lượng chức năng cũng đưa ra khuyến cáo khi đến các bệnh viện thăm khám chữa bệnh, đề nghị người dân cần phải nghiêm túc chấp hành đầy đủ theo sự hướng dẫn.
Và chỉ định trực tiếp của đội ngũ y bác sĩ, nhân viên y tế để đảm bảo việc khám chữa bệnh được an toàn, đúng quy trình.
Người dân tuyệt đối không giao dịch với người không quen biết, với những đối tượng đưa ra thông tin có người quen hoặc có thể tiếp cận với bác sĩ.
Người dân cần báo cho lực lượng bảo vệ, lực lượng công an có mặt tại bệnh viện để kịp thời xử lý.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hàm Thuận Nam, tỉnh Bình Thuận đang điều tra vụ án mạng xảy ra vào đêm ngày 13 tháng 8 khiến một người chết và một người bị thương.
Vụ án mạng xảy ra vào khoảng 22 h ngày 13 tháng 8 tại lề đường quốc lộ 1.
Đoạn qua xã Hàm Kiệm, huyện Hàm Thuận Nam, tỉnh Bình Thuận, hung thủ dùng hung khí tấn công hai người.
Vào thời điểm trên, anh Cao Trúc Linh bị nghi phạm tên Khánh bất ngờ dùng hung khí đâm gục xuống lề đường.
Tiếp đó, một thanh niên tên Duy có mặt tại hiện trường cũng bị Khánh đâm gây thương tích.
Anh Linh được bạn bè đưa lên xe máy chở đi cấp cứu nhưng chạy một đoạn thì đã tử vong.
Còn Duy được đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Nhận được tin báo, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hàm Thuận Nam tỉnh Bình Thuận nhanh chóng có mặt bảo vệ hiện trường.
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi và truy tìm hung thủ.
Thông tin liên quan đến vụ bắt giữ người trái pháp luật xảy ra tại khóm Mỹ Tân, thị trấn Mỹ Luông, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Vào sáng ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang cho biết đơn vị đã tống đạt các quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với 6 đối tượng về tội bắt giữ người trái pháp luật.
Sáu đối tượng bị khởi tố bắt giam gồm Danh Tuấn, Trần Thị Hạnh là vợ của Tuấn, Trần Văn Bảo, Hồ Thanh Hậu cùng chú tại huyện An Biên, tỉnh Kiên Giang.
Nguyễn Văn Đan Thuần và Trần Văn Quý cùng chú tại huyện Trợ Mới, tỉnh An Giang.
Theo điều tra vào chiều ngày 4 tháng 8, Công an huyện Chợ Mới nhận được tin báo của người dân tại khóm Mỹ Tân.
Có nhóm 5 người lạ đi trên xe ô tô 7 chỗ đã chặn một xe mô tô, bắt một người phụ nữ đưa lên xe chở đi.
Đội cảnh sát hình sự phối hợp với công an thị trấn Mỹ Luông, công an thị trấn Hội An và công an các xã giáp danh thuộc huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp.
Đã triển khai các biện pháp nghiệp vụ bắt giữ các đối tượng.
Tại cơ quan công an, bước đầu các đối tượng khai nhận bắt người do nạn nhân nợ tiền vợ chồng Tuấn và Hạnh trong lúc làm công.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh vừa ra quyết định khởi tố bị can đối với ba đối tượng gồm Trần Văn Khe.
Nguyễn Anh Ngọc và Đào Việt Long về tội gây dối trật tự công cộng.
Đây là ba đối tượng đã tham gia vào vụ đối tượng có hành vi chặn xe hành hung lái xe khách trên đường.
Trước đó vào ngày 3 tháng 8.
Lái xe Bùi Hữu Tới chú tỉnh Thái Bình có đơn phản ánh về việc bị một nhóm đối tượng chặn xe hành hung khi đang di chuyển trên đường.
Công an thành phố Hạ Long đã phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Ninh.
Tiến hành xác minh làm rõ nguyên nhân sự việc và triệu tập một số người có liên quan hành hung lái xe đến trụ sở để làm việc.
Tại cơ quan công an, nhóm đối tượng thừa nhận bản thân là nhóm phụ xe của xe khác đã chặn xe tấn công lái xe nói trên.
Tại chân cầu Bãi Cháy, phường Bãi Cháy, thành phố Hạ Long.
Nhóm đối tượng này đã nhiều lần chặn xe của nhà xe do Bùi Hữu Tới làm tài xế và đe dọa đánh lái xe.
Giải quyết nợ khó đòi là mong muốn chính đáng.
Tuy nhiên, chủ nợ sẽ có thể trở thành phạm nhân nếu như đòi nợ bằng hành vi vi phạm pháp luật.
Mới đây tại Bình Định thì với cách đòi nợ vi phạm pháp luật thì hai bị cáo là Đặng Văn Trãi sinh năm 1995 và.
Nguyễn Tấn Kiệt sinh năm 2003, cùng chú tại huyện Phù Mỹ, tỉnh Bình Định.
Đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Định tuyên phạt lần lượt là 7 năm 6 tháng tù và 7 năm tù giam cùng về tội cướp tài sản.
Theo cáo trạng, một người dân tại huyện Phù Mỹ nợ Đặng Văn Trãi 4 triệu 500 nghìn đồng nhưng chưa trả.
Sau nhiều lần đòi nhưng không được, vào khoảng 20 h ngày 14 tháng 12 năm 2021.
Trãi rủ theo Kiệt cùng với một số người bạn để đi đòi nợ.
Khi tìm được con nợ thì Trãi và Kiệt đã.
Hành hung nạn nhân, hậu quả nạn nhân bị thương tích với tỷ lệ.
Một đường dây làm tàng trữ và lưu hành tiền giả vừa bị công an tỉnh Yên Bái điều tra triệt phá, thu giữ hàng trăm triệu đồng tiền giả.
Và đây là một trong những vụ án triệt xóa bắt giữ các đối tượng.
Làm, lưu hành, tiêu thụ tiền giả quy mô lớn nhất từ trước đến nay mà Công an tỉnh Yên Bái đã phát hiện đấu tranh triệt phá thành công.
quý năm hai nghìn mười một
2022, tại khu vực tổ 8 phường Trung tâm thị xã Nghĩa Lộ.
Tổ công tác công an thị xã Nghĩa Lộ, tỉnh Yên Bái đã bắt quả tang đối tượng Trương Văn Phú.
Sinh năm 1982, chú thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương, có hành vi tàng trữ, lưu hành tiền giả, thu giữ 3.510.000 đồng tiền giả.
Ngay sau đó, công an thị xã Nghĩa Lộ đã chuyển toàn bộ hồ sơ cùng đối tượng.
Cho Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Yên Bái thụ lý theo thẩm quyền.
Sau khi tiếp nhận.
Đối tượng này thì cơ quan an ninh điều tra đã tiến hành thẩm vấn Trương Văn Phú.
Đồng thời áp dụng các biện pháp nghiệp vụ để xác minh mở rộng vụ án.
Thế và nhận thấy đây là một cái vụ án liên quan đến nhiều đối tượng và có tính chất rất là phức tạp.
Do vậy là chúng tôi đã tập trung lực lượng tổ chức điều tra.
Áp dụng các biện pháp nghiệp vụ để điều tra xác minh làm rõ.
Mở rộng điều tra.
Lực lượng chức năng đã phát hiện và bắt giữ hai đối tượng có hành vi làm, tàng trữ, lưu hành tiền giả.
Là Hà Thế Tâm, sinh năm 2002 và vợ là Lê Thị Tuyết, sinh năm 2002.
Trú tại xã Xuân Sơn, thị xã Sơn Tây, thành phố Hà Nội.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của hai đối tượng, lực lượng chức năng đã thu giữ hơn 300 triệu đồng tiền giả.
Theo lời khai của hai đối tượng, trong khoảng thời gian từ tháng 4 đến tháng 12 năm 2022.
Hai vợ chồng Tâm, Tuyết đã làm được 553 triệu đồng tiền giả.
Gồm các mệnh giá 100.000 đồng, 200.000 đồng và 500.000 đồng.
Chụp ảnh hai mặt tờ tiền. Bước 2 là đưa hình ảnh tờ tiền vào trong máy in màu. Bước 3 là ép cho tờ tiền vào giải ni lông bóng mờ để ép. Bước 4 là cắt hoàn thiện tờ tiền. Sau khi hai vợ chồng tôi làm được tiền giả thì hai vợ chồng tôi đã vào trang mạng Facebook.
Vào trang nhóm mua bán tiền giả để tìm khách.
Công an tỉnh Yên Bái tiếp tục bắt giữ thêm hai đối tượng Phán Gieo Trường sinh năm 1990.
Trú tại huyện Hoàng Su Phì, tỉnh Hà Giang và đối tượng Bản Văn Xuân, sinh năm
Trú tại huyện Võ Nhai, tỉnh Thái Nguyên.
Điều tra vụ án thì chúng tôi cũng gặp phải một số khó khăn. Tuy nhiên.
Với quyết tâm nỗ lực trấn áp tội phạm đến cùng.
Chúng tôi đã áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Phối hợp với các sở ban ngành, công an các địa phương.
Tiến hành thu thập tài liệu chứng cứ để làm rõ về vụ án.
Quá trình điều tra thì đã tiến hành khởi tố 7 bị can.
Thu giữ được gần 400 triệu đồng tiền giả cùng nhiều thiết bị tang vật máy móc để làm tiền giả.
Việc triệt phá thành công đường dây sản xuất, tiêu thụ tiền giả quy mô lớn.
Cho thấy sự quyết tâm của lực lượng công an trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Trên mọi lĩnh vực, trong đó có lĩnh vực an ninh tiền tệ.
Với hành vi mua bán trái phép chất ma túy, đối tượng Đỗ Ngọc Hưng, 37 tuổi.
Trú ở tỉnh Đồng Nai đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai.
Khởi tố bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Trước đó Hưng bị công an thành phố Biên Hòa tỉnh Đồng Nai bắt quả tang.
Đang tàng trữ trái phép chất ma túy tại nhà ở khu phố 2 phường Tân Biên.
Thu giữ 7 gói ma túy đá có trọng lượng gần 60 gram.
Qua đấu tranh, Hưng khai nhận bản thân nghiện ma túy.
Số ma túy trên được Hưng mua của một đối tượng chưa rõ lai lịch.
Tại thành phố Hồ Chí Minh với giá là 10 triệu đồng về để sử dụng và bán lại cho các con nghiện.
Thì bị bắt giữ. Vụ việc sau đó đã bàn giao cho phòng cảnh sát.
Điều tra tội phạm về ma túy thụ lý theo thẩm quyền.
Vi phạm quy định về bảo vệ động vật nguy cấp quý hiếm.
Thái Văn Sơn sinh năm 1967.
Trú tại xã Long Thành, huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An.
Đã bị công an huyện Yên Thành khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Để xử lý nghiêm trước pháp luật.
Trước đó vào cuối tháng 7 năm 2023, qua công tác nghiệp vụ.
Công an huyện Yên Thành đã phát hiện Thái Văn Sơn có dấu hiệu tàng trữ.
vận chuyển trái phép động vật hoang dã quý hiếm.
Sau thời gian theo dõi, áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Công an huyện Yên Thành đã phá thành công chuyên án bắt giữ đối tượng Sơn.
Về hành vi vi phạm quy định về bảo vệ động vật nguy cấp quý hiếm.
Khám xét phương tiện của Sơn, cơ quan chức năng đã thu giữ hai cá thể báo đã chết.
Cùng ngày, khám xét nhà của Sơn, cơ quan công an đã thu giữ thêm các tăng vật khác có liên quan.
Tại cơ quan công an, Sơn đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Và hiện chuyên án đang được công an huyện Yên Thành điều tra mở rộng.
Điều khiển xe khách 29 chỗ trên tuyến quốc lộ 5 nhưng không có giấy phép lái xe.
Và chở quá 16 khách so với quy định.
Vận chuyển hành khách theo tuyến cố định thế nhưng lại không có xác nhận của bến xe khách nơi đi.
Một lái xe vừa bị tổ công tác thuộc trạm kiểm soát giao thông ngã Ba Hàng.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Hải Dương lập biên bản xử phạt vi phạm hành chính.
Vào hồi 16 h 10 phút ngày 13 tháng 8 tại km 46 200 quốc lộ 5 hướng đi Hải Phòng, Hà Nội.
Thuộc địa phận huyện Cẩm Giang, tỉnh Hải Dương.
Tổ công tác thuộc trạm kiểm soát giao thông ngã Ba Hàng, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh.
Đã tiến hành dừng xe ô tô khách loại 29 chỗ biển kiểm soát 17B 16140 để kiểm soát.
Quá trình kiểm tra, lái xe là Nguyễn Đức Khiêm, sinh năm 1975, trú tại huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình.
Đã không xuất trình được giấy phép lái xe.
Có lệnh xuất bến nhưng không có xác nhận của bến xe khách nơi đi.
Đây là xe khách chạy tuyến Thái Bình Vĩnh Phúc và tại thời điểm kiểm tra trên xe có 45 người.
Quá 16 người so với quy định.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính đối với các lỗi chở quá.
Từ bốn người trở lên trên xe 16 chỗ đến xe 30 chỗ, không có giấy phép lái xe.
Vận chuyển hành khách theo tuyến cố định có mang theo lệnh vận chuyển.
Nhưng không có xác nhận của bến xe khách nơi đi.
Tổ công tác đã cho lái xe viết cam kết chấp hành nghiêm các quy định của pháp luật.
Về trật tự an toàn giao thông trong lĩnh vực vận tải bằng xe ô tô và không tái phạm.